Sau 4 ngày nghỉ thì hôm nay cũng là ngày cuối cùng trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch năm 2019.
Người dân ở các tỉnh thành phố đã bắt đầu chuyến hành trình trở về thủ đô Hà Nội.
Để chuẩn bị cho những ngày đi làm đầu tiên trong năm mới.
Trong thời tiết lạnh giá của Hà Nội, dòng người đông đúc di chuyển vất vả.
Và thực sự đã thấm mệt sau một hành trình dài để kịp trở về thủ đô chuẩn bị học tập và làm việc.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại các bến xe như Nước Ngầm, Giáp Bát.
Lượng người đổ về mỗi lúc một đông.
Nhiều người ôm con nhỏ, tay xách nách mang, với vẻ mặt mệt mỏi khi cập bến.
Sáng nay, dù vẫn là ngày nghỉ Tết, nhưng nhiều gia đình đã trở về Hà Nội sớm hơn.
So với dự kiến để tránh ùn tắc giao thông.
Theo ghi nhận của nhiều hành khách, các nhà xe đã giữ đúng cam kết.
Không tăng giá vé so với ngày bình thường, tình trạng nhồi nhét khách cũng không xảy ra.
Các xe mà xe tuyến đường dài thì trong dịp Tết Dương lịch này.
Có thể nói rất tốt, kể cả cung cách phục vụ.
Mình chọn thời gian đi sớm nhất, sớm thì là sợ kiểu như là đông nhất ấy.
Nên mình chọn lên sớm một chút.
Vậy vì cái này là kiểu như là nó quy định chung từ trước đến giờ rồi.
Và đi đường cao tốc không đón khách dọc đường.
Thế nên không kiểu như người ta không chen chúc kiểu như nhồi nhét khách như để đi xe buýt bây giờ.
Tình trạng an ninh thì được cải thiện rất là lớn.
So với ngày xưa thì bây giờ cải thiện rất lớn, là người khách đi là rất yên tâm.
Về kể cả hành lý gửi trên xe cũng rất yên tâm, không lo mất mát.
Dù lượng người đổ về các bến xe mỗi lúc một đông.
Nhưng tình trạng ùn ứ, chen chúc của người và các phương tiện giao thông đã không xảy ra.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự tại các bến xe vẫn được duy trì khá tốt.
Trên các tuyến đường hướng về thủ đô chiều nay.
Các phương tiện tham gia giao thông mỗi lúc một tăng.
Đặc biệt tại một số tuyến đường như vành.
Đai 3, cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng vẫn đang cố gắng để điều tiết tình hình giao thông.
Giúp người dân trở về thủ đô được dễ dàng, thuận lợi.